Công an huyện Châu Thành, tỉnh Long An đang điều tra vụ việc nhóm đối tượng lao vào đánh hội đồng và dùng dao đâm một thanh niên vì cho rằng nhìn đều.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn xã Long Trì, huyện Châu Thành.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã nhanh chóng xuống hiện trường nhưng nhóm thanh niên đã tẩu thoát.
Theo hình ảnh được camera ghi lại vào ngày 16 tháng 7, một nhóm thanh niên khoảng 7 người đi xe máy đến một sân bóng cỏ nhân tạo trên địa bàn xã Long Trì ngồi xem đá bóng.
Cả nhóm đã dùng dao lao vào tấn công một thanh niên đang ngồi xem đà bóng.
Thanh niên sau đó được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An.
Và theo thông tin ban đầu, nhóm nghi can thường trú tại huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.